Tối qua ngày 1 tháng 5, Festival Nghề truyền thống Huế 2017 đã chính thức bế mạc tại sân khấu bia Quốc học thành phố Huế.
Khép lại hoạt động phong phú và hấp dẫn sau 5 ngày diễn ra.
Đây là kỳ festival nghề được đánh giá là thành công và hiệu quả, để lại những ấn tượng sâu đậm với du khách trong và ngoài nước.
Với chủ đề Tinh hoa nghề Việt, Festival nghề truyền thống Huế lần thứ 7 đã thu hút sự tham gia của 59 đơn vị.
Thuộc 40 làng nghề cơ sở nghề truyền thống tiêu biểu cùng hàng trăm nghệ nhân, nghệ sĩ, nhà sưu tầm cổ vật và nhà khoa học.
Đến từ nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Đặc biệt có sự tham gia của các đối tác nước ngoài với 34 nghệ nhân và thợ đến từ các quận, thành phố của Nhật Bản.
Hàn Quốc và Trung Quốc với những sản phẩm làng nghề truyền thống đặc trưng.
Đặc biệt trong thời gian diễn ra festival nghề truyền thống, nhiều hoạt động như tham quan du lịch, các chương trình văn hóa.
Hoạt động cộng đồng diễn ra trong không gian rộng lớn của thành phố Huế đã để lại những ấn tượng sâu đậm với nhân dân cả nước và bạn bè quốc tế.
Thành công của festival nghề lần này tiếp tục khẳng định và tôn vinh những giá trị tinh hoa của ngành nghề thủ công truyền thống.
Thúc đẩy phát triển nghề và làng nghề gắn với phát triển du lịch, tạo động lực thúc đẩy công cuộc bảo tồn, phát huy các giá trị văn hóa.
Xây dựng và phát triển Huế theo hướng bền vững, xứng đáng là thành phố di sản và văn hóa, thành phố festival của Việt Nam.